Mặc dù công tác phòng chống dịch COVID-19 đã có những thành công đáng kể.
Những tác động của dịch bệnh cũng đã ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của người dân.
Và đặc biệt là người yếu thế trong xã hội.
Để giúp họ vượt qua khó khăn, các đoàn viên thanh niên thuộc Thành đoàn Tp Hcm.
Đã có nhiều mô hình hỗ trợ rất sáng tạo.
Những ngày này, người dân ở khu vực quận 12 thành phố Hồ Chí Minh rất quen thuộc với màu áo xanh thanh niên.
Họ mang đến cho người nghèo, người yếu thế những nhu yếu phẩm thiết yếu.
Và được người dân gọi với cái tên thân thương là shipper áo xanh. Đó là một việc làm rất là ý nghĩa và nó cũng là một cái niềm vui của tụi em khi mỗi buổi sáng thứ bảy là đi trao tới tận nhà người dân khó khăn.
Nhu yếu phẩm được các đoàn viên thanh niên mang tới cho người dân là gạo, nước mắm.
Đường, muối, miến, mì tôm và rau xanh và hoàn toàn miễn phí.
Không chỉ sáng tạo trong cách làm để hỗ trợ người dân trong mùa dịch.
Các đoàn viên thanh niên, đặc biệt là sinh viên y khoa tp hcm.
Còn hăng hái đăng ký tham gia đội phản ứng nhanh, hỗ trợ các y bác sĩ.
Điều tra dịch tễ tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Học dự phòng thì tụi em cũng đã nghĩ là đây là nhiệm vụ của tụi em, có nghĩa là đây là sẽ là công việc tụi em sẽ làm sau này.
Và cũng là nếu như mà mình có cơ hội được đi chống dịch sớm thì tại sao mình không đi.
Cho nên ngay khi mà bên trường người ta có cơ hội.
Người ta cho tụi em một cái cơ hội để đăng ký đi tham gia chống dịch là em đăng ký ngay lập tức.
Tinh thần của người ngành y được thể hiện rất là rõ nét.
Và ngay chính các bạn cũng đã tự sắp xếp việc học của mình với cái việc tham gia hoạt động tình nguyện ý nghĩa này.
Với vai trò sung kích.
Tình nguyện của tuổi trẻ, sự sáng tạo, không ngại gian khổ của các đoàn viên, thanh niên tp Hcm.
Đã chiếm trọn tình cảm thân thương của người dân thành phố với tuổi trẻ trong màu áo xanh tình nguyện.